Tại thủ đô Paris, Pháp, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã tổ chức buổi gặp gỡ thân mật với bà con Việt kiều và bạn bè quốc tế.
Nhân kỷ niệm 73 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Pháp, 5 năm quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Tham dự buổi lễ có đại sứ các nước ASEAN, đại diện Bộ Ngoại giao Pháp, các phái đoàn ngoại giao tại Pháp, đại diện chính quyền địa phương.
Các hội đoàn người Việt Nam tại Pháp, Hội hữu nghị Pháp Việt, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp, bạn bè Pháp và đông đảo bà con Việt kiều.
Sau 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 5 năm quan hệ đối tác chiến lược, Việt Nam và Pháp, quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước tiếp tục được mở rộng.
Và phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực, đóng vai trò tích cực khởi xướng các mối quan hệ giữa EU và ASEAN.
Chúng tôi xin cảm ơn chính phủ và Đại sứ quán Việt Nam đã tạo cơ hội cho chúng tôi được tham.
Dự buổi lễ kỷ niệm 73 năm Quốc khánh đầy ấn tượng tuyệt vời này.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã được nghe các bài hát ca ngợi Bác Hồ, tình yêu quê hương đất nước do nhóm hợp ca quê hương biểu diễn.
Và dự tiệc chiêu đãi các món ăn truyền thống đậm đà hương vị quê hương.